Về diễn biến mưa lũ khu vực miền Trung thì dự báo là sẽ còn mưa vào nốt sáng ngày hôm nay.
Tuy mưa giảm thế nhưng nền đất đá đã ngậm no nước.
Mưa xuống thì vẫn còn khả năng gây ra tình trạng lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập úng vùng trũng thấp.
Vâng, và theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 16 giờ chiều ngày 16 tháng 11, mưa lũ tại miền Trung đã khiến cho 5 người chết và mất tích.
Tại Quảng Trị gồm một người chết, hai người mất tích.
Thừa Thiên Huế một người chết, một người mất tích.
Đến thời điểm hiện tại, còn 12.906 nhà ngập ở mức từ 0,2 đến 0,6 mét.
Trong đó Quảng Trị 2.413 nhà, Thừa Thiên Huế 10.472 nhà, Phú Yên 21 nhà.
Thời điểm lớn nhất 20.761 nhà ngập, nơi sâu nhất đến 1 mét.
Có tới 172 hectare cây ăn quả hoa màu tại Quảng Trị, Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Và 50.000 cây giống lâm nghiệp, 5.000 cây hoa cúc giống ở Quảng Trị bị ảnh hưởng.
Đến chiều ngày 16 tháng 11, lũ trên sông Hương và sông Bồ của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xuống dưới báo động 3.
Một số tuyến đường của thành phố Huế nước đã rút.
Chính quyền địa phương huy động lực lượng hỗ trợ người dân dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, đường xá, sớm ổn định cuộc sống.
Mưa lớn những ngày qua đã khiến một số tuyến giao thông ở vùng đông huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bị ngập nước.
Để bảo đảm an toàn, học sinh tại các xã ở phía đông của huyện Tuy Phước và Phù Cát.
phải nghỉ học do trường bị ngập nước và đường giao thông bị chia cắt.
Mưa lớn trong 2 ngày qua đã làm cho các con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị dâng cao và nhanh.
Có sông đã lên mức gần báo động 3, gây ngập lụt các khu vực vùng trũng ở đồng bằng và một số huyện miền núi.
Tại tỉnh Quảng Nam, mưa lớn trong những ngày qua đã gây sạt lở, chia cắt các tuyến đường ở các huyện vùng cao.
Địa phương đã huy động nhân lực, phương tiện máy móc, vận chuyển hàng trăm mét khối đất đá sạt lở.
Tập trung khắc phục sạt lở trên các tuyến giao thông.
Tại tỉnh Khánh Hòa, khoảng 16 giờ ngày 16 tháng 11, đường Nha Trang Đà Lạt quốc lộ 27C đã thông tuyến một bên, các phương tiện lưu thông chậm.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Trần Trọng Gia Bảo, trú tại tỉnh Hà Tĩnh về tội giết người.
Vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu.
Cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi.
Thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy với một người khác nên đã áp sát để bắt quả tang.
Tuy nhiên, đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đã dùng kéo đâm vào cổ Thượng úy Trần Trung Hiếu gây trọng thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng với người dân tiến hành đưa Thượng úy Trần Trung Hiếu đi cấp cứu.
Đồng thời bắt giữ đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố triệt phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy số lượng đặc biệt lớn từ Lào về Đà Nẵng.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Cường, chú Quảng Nam, là người trực tiếp vận chuyển ma túy về Đà Nẵng.
Trước đó qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã nghi vấn một nhóm đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Đà Nẵng tiêu thụ dưới nhiều hình thức khác nhau.
Chiều ngày 15 tháng 11, tại khu vực gần bến xe trung tâm thành phố, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang đối tượng Cường và hai lốc máy bên trong có khoảng 2.000 viên thuốc lắc, 1 kg ma túy đá và ketamin cùng một gói heroin.
Tại cơ quan công an, Cường đã thừa nhận vận chuyển thuê số ma túy trên về Đà Nẵng cho một người đàn ông ở Viêng Chăn, Lào với tiền công là 5 triệu đồng.
Trước đó đối tượng cũng đã thực hiện chót lọt một vụ, hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong hai ngày mùng 2 và ngày mùng 6 tháng 11, trên địa bàn huyện Cái Bè và huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã xảy ra hai vụ trộm cắp tài sản, gây thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã tích cực điều tra và nhanh chóng bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Cụ thể, vào ngày 2 tháng 11, Công an huyện Châu Thành nhận tin báo về vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn ấp Tân Trang, xã Đông Hòa, huyện Châu Thành.
Kẻ gian đột nhập vào nhà dân trộm nhiều tài sản trị giá gần 600 triệu đồng. Công an huyện Châu Thành khẩn trương điều tra, xác minh, truy bắt đối tượng.
Đến ngày 8 tháng 11, công an huyện phối hợp phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật nghiệp vụ, công an tỉnh Tiền Giang và công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang bắt giữ Nguyễn Hoàng Phục.
Trú tại tỉnh Đồng Tháp khi đang lẩn trốn tại xã Hòa Bình, huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Qua điều tra, Phục khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Công an huyện Châu Thành đã thu hồi được một số trang sức, tài sản, đồng thời thu giữ một xe mô tô và một điện thoại di động do đối tượng bán trang sức để mua.
Tiếp đó vào đêm ngày 6 tháng 11, nhận tin báo của anh Nguyễn Quốc Dũng, trú tại xã Mỹ Trung, huyện Cái Bè về việc bị kẻ gian đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động tại ấp Hòa Phúc, xã Hòa Khánh, trộm số tài sản trị giá hơn 420 triệu đồng.
Ngay trong đêm, lực lượng công an huyện Cái Bè phối hợp với phòng cảnh sát hình sự nhanh chóng đến hiện trường, khẩn trương điều tra, xác minh và đã bắt giữ Huỳnh Văn Nam, trú tại huyện Cái Bè chỉ sau 14 giờ gây án.
8 giờ em đi xuống Mỹ Tho có công việc.
Rồi khoảng 10 giờ em về.
Em coi camera là phát hiện mất đồ rồi.
Là em điện mấy anh công an qua hỗ trợ liền.
mấy anh công an chạy qua liền
Mấy anh hỗ trợ rất là tốt và trách nhiệm rất là cao.
Làm trong vòng một buổi là đã bắt được cái nghi phạm rồi.
Em thấy vui vì mấy anh công an đã hỗ trợ em lấy lại được tài sản.
Rất cảm ơn mấy anh.
Những tháng cuối năm, tình hình tội phạm gia tăng, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản.
Do vậy, ngoài biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Mọi người cần nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Góp phần cùng lực lượng công an bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, theo dự báo trong ngày hôm nay, nhiều tỉnh miền Trung tiếp tục xảy ra mưa.
Trong đó từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi có nơi mưa trên 200 mm.
Từ Quảng Trị, Bình Định đến Ninh Thuận có nơi trên 100 mm.
Với lượng mưa này trong hôm nay, lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi sẽ xuống chậm.
Còn các sông ở Khánh Hòa, Ninh Thuận có khả năng lên lại.
Sau ngày mai, tình hình ngập lụt tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, Khánh Hòa sẽ giảm nhanh.
Tuy nhiên hiện nay trên các sông suối dòng chảy xiết, độ ẩm đất đã bão hòa.
Do đó rất dễ xảy ra lũ quét sạt lở đất.
Người dân cần hết sức cẩn thận khi di chuyển.
Cần ra soát các khu vực sinh sống những dấu hiệu như là dấu hiệu nứt, sạt trượt.
Thường xuyên cập nhật thông tin dự báo cảnh báo thiên tai để có phương án phòng chống kịp thời.
Sau tiếng nổ kho chứa vật tư nuôi trồng thủy sản của một hộ kinh doanh.
Ở phường 7 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau xảy ra cháy lớn.
Đến nay ước tính thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
thông tin ban đầu vào khoảng mười bảy h ngày mười sáu tháng mười một
Người dân nghe tiếng nổ lớn và cột khói đen cao hàng chục mét bốc lên từ kho chứa vật tư nuôi trồng thủy sản.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng có mặt tích cực chữa cháy.
Tuy nhiên do nhà kho có diện tích rộng, lối vào đường nhỏ nên việc tiếp cận và chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, đám cháy lớn được khống chế, nhưng nhiều hàng hóa trong kho bị hư hỏng rất nặng.
Rất may là không có thương vong về người.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại cụ thể.
Cho vay 110 triệu đồng nhưng thu lợi bất chính tới hơn 100 triệu đồng.
Hoàng Thị Thắm chú tại huyện Bình Xuyên vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối tháng 3 năm 2021 đến tháng 10 năm 2023, Thắm tổ chức cho vay lãi nặng dưới hình thức.
Thế chấp sổ lương, sổ trợ cấp hoặc giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Với số tiền từ vài triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng, lãi suất từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày.
Trong đó Thắm đã cho Nguyễn Văn Trường ở huyện Bình Xuyên vay hai khoản.
Tổng số tiền 110 triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định vừa khởi tố bắt tạm giam.
Nguyễn Quốc Túy và Nguyễn Thành Trung cùng chú thị xã An Nhơn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Điều tra ban đầu, để có tiền sử dụng ma túy, Túy và Trung đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi đi trên địa bàn xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn, phát hiện một chiếc xe máy không có người trông coi.
Trung đứng cảnh giới để Túy dắt xe đi.
Ngoài vụ việc này, hai đối tượng còn thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thị xã An Nhơn.